Chiều 30 tháng 3, Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã mở chủ tài khoản Zalo Phong Lan Tím, tên thật là Trần Thu Cúc, sinh năm 1980, trú tại phường Kim Long để làm rõ thông tin thất thiệt được người này đăng tải.
Làm việc với các cơ quan chức năng, bà Trần Thu Cúc cho biết sau khi nghe lại từ một người bạn làm nghề lái xe, bà đã viết lên tài khoản Zalo cá nhân nội dung 5 máy bay trực thăng phun chất khử trùng vào không khí để diệt trừ coronavirus tại Huế.
Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập biên bản xử phạt bà Trần Thu Cúc 10 triệu đồng.